Đối tượng Viên Đình Mạnh, trú tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam về hành vi mua bán người.
Vào khoảng đầu năm 2019, Mạnh quen biết với một người đàn ông tên Đốc.
Vì hám lợi nên Mạnh đã dụ dỗ lôi kéo 6 nạn nhân đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh cho Đốc và được Đốc đưa trước số tiền 50 triệu đồng.
Sau đó Đốc đưa 6 nạn nhân sang Campuchia bán vào các công ty.
Đến giữa tháng 7 năm 2022, hai nạn nhân muốn về lại Việt Nam thì Đốc yêu cầu phải nộp lại 180 triệu đồng.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, khi người thân chuyển đủ số tiền trên thì hai nạn nhân được thả lại về Việt Nam.
Tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao vào chiều ngày hôm qua, mùng 3 tháng 8, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết.
Phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc thông báo sẽ tiến hành một cuộc huấn luyện quân sự trên Biển Đông.
Từ ngày
9 tháng 7 đến ngày hai tháng 8. Khu vực thông báo tập trận bao trùm một phần Hoàng Sa, chủ quyền của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Việc Trung Quốc đưa một phần của quần đảo Hoàng Sa vào khu vực tập trận quân sự ở Biển Đông.
Từ ngày 29 tháng 7 đến 2 tháng 8 đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này.
Và đi ngược lại tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và gây phức tạp tình hình.
Không có lợi cho quá trình đàm phán hiện nay giữa Trung Quốc và ASEAN về bộ quy tắc ứng xử giữa các bên tại Biển Đông COC.
Việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Và không tái diễn vi phạm tương tự.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Một ổ nhóm thực hiện hành vi lừa đảo trúng thưởng điện thoại di động trị giá cao.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Đan Phượng triệt phá, 8 đối tượng đã bị bắt giữ.
Lê Hùng Công là người cầm đầu nhóm này.
Các đối tượng đăng bài ở các hội nhóm trên Facebook với nội dung tặng quà là điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Sau đó sử dụng các tài khoản Facebook ảo lập sẵn, nhắn tin với những người bình luận trong bài viết tặng quà.
Để hướng dẫn họ cách nhận thưởng theo năm bước.
Khi những người này cung cấp thông tin cá nhân thì các đối tượng yêu cầu bị hại phải chuyển 6 lần.
Với tổng số tiền là 17.200.000 đồng.
Bị hại có thể dùng hai cách để gửi tiền, đó là gửi ảnh thẻ nạp điện thoại.
Hoặc là chuyển tiền vào tài khoản do Công cung cấp.
Sau khi các đối tượng lấy được tiền và thẻ nạp điện thoại của các bị hại.
Thì Công và các đối tượng chiếm đoạt luôn và không gửi điện thoại như đã hứa hẹn.
Cơ quan công an xác định được các đối tượng đã sử dụng tài khoản Facebook lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của các bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng gồm Hoàng Đức Quốc, chú huyện Cao Lộc.
Và Phạm Văn Hậu, chú tại tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi buôn bán hàng cấm trái phép.
Trước đó ngày 26 tháng 7, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực gần cổng bến xe phía Bắc.
Thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, phát hiện chiếc xe.
có một đối tượng bị hại
tổ công tác có nhiều biểu hiện nghi vấn
Qua tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có Phạm Văn Hậu và một người đàn ông là lái xe taxi thuê.
Tại cốp sau xe ô tô có 5 bao tải dứa, bên trong chứa 20 dàn pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 78 kg.
Hậu khai nhận số pháo trên đối tượng mua với Hoàng Đức Quốc với giá 1.200.000 đồng một giàn.
Từ thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc mang về Vĩnh Phúc để bán kiếm lời.
Căn cứ lời khai của đối tượng, lực lượng công an huyện đã tiến hành bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Quốc.
Hiện công an huyện Cao Lộc đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với tội danh đánh bạc, Huỳnh Ga Lăn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Vào ngày 10 tháng 5 tại khu đất trống thuộc xã Long An, thị xã Tân Châu, lực lượng công an phát hiện các đối tượng tham gia đánh bạc.
Tám đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà đá, hai cặp cửa sắt, 32 xe mô tô các loại, 10 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ hơn 65,5 triệu đồng.
Qua xác minh điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu phát hiện Huỳnh Ga Lăn trước đó đã bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi đánh bạc mà vẫn tiếp tục vi phạm nên đã thực hiện các quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Trong 2 ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 8, địa bàn tỉnh Điện Biên xảy ra mưa lớn kéo dài, gây ngập úng cục bộ, sạt lở đất làm hư hại nhiều nhà ở, công trình giao thông thủy lợi và diện tích đất nông nghiệp.
Tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra ước tính hơn 6 tỷ đồng.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thành phố, mưa lũ đã gây ảnh hưởng 40 nhà ở của người dân.
Mưa lớn đã gây thiệt hại hơn 100 hectare lúa và hoa màu, nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở, một số công trình thủy lợi bị hư hỏng.
Tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra ước tính hơn 6 tỷ đồng.

tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra ước tính hơn sáu tỷ đồng
Phổ thông. Như vậy là năm nay có gần 300 thí sinh bỏ xét tuyển đại học. Câu chuyện này thì cũng đã từng xảy ra vào năm 2022 với con số bỏ xét tuyển đại học là gần 326.000 thí sinh. Vì sao ngày càng có nhiều thí sinh không tham gia xét tuyển đại học? Quý vị cùng đến với tìm hiểu của phóng viên INTV ngay sau đây. Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vừa qua, Nguyễn Văn Hoan đạt mức điểm 25,7 điểm, tổ điểm xét tuyển đại học của mình. Với mức điểm đó, Hoan có thể đỗ nhiều trường đại học. Thế nhưng thí sinh này
Lại có một quyết định ngược dòng, bỏ xét tuyển đại học để đi học trường nghề. Em không có ý định muốn học đại học, thì em chỉ có ý định là đi học cao đẳng để cũng chỉ là để thời gian ngắn để ra kiếm tiền thôi.
Ngoài Hoan, mùa tuyển sinh năm nay nhiều thí sinh đạt điểm cao khác cũng có lựa chọn tương tự.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, khoảng gần 300.000 thí sinh.
Bỏ xét tuyển đại học năm nay. Con số này chiếm gần 1/3 tổng số đã đăng ký.
Nhiều nguyên nhân được các chuyên gia đưa ra, trong đó có việc thí sinh chuyển hướng học nghề.
Tuyển sinh nghề đạt mức cao nhất trong 5 năm gần đây với 2,48 triệu người tham gia.
Khi mình cũng mong muốn là sau này học được thì thành tài thì con ra trường cái là có ngành nghề luôn, công ăn việc làm luôn.
Còn như theo đại học thì cũng có khả năng là con mình đủ điểm để đại học thật.
Nói chung là mỗi một người một lựa chọn nó khác nhau.
Như mong muốn của mình là con học xong ra trường là có ngành nghề làm, có công ăn việc làm luôn.
Kể cả cao đẳng cũng không phải là con đường duy nhất, mà quan trọng nhất là các em chọn được một cái bậc học.
Phù hợp với năng lực sở trường của mình và hạn chế cái sở đoản.
Để làm thế nào các em học xong các em có việc làm.
Và cuối cùng cuộc sống một con người đó là có một sự nghiệp, việc làm, thu nhập và một cuộc sống hạnh phúc.
Và cái yếu tố đó không phụ thuộc về bằng cấp mà phụ thuộc về cái khả năng làm việc.
Khả năng cống hiến và khả năng làm ra những đồng tiền chân chính, làm giàu cho chính mình.
Một nguyên nhân khác cũng được các chuyên gia đề cập tới.
Do đổi cách thức đăng ký dự thi và xét tuyển có những thay đổi so với trước.
2 năm vừa qua thì cái quy trình này đã thay đổi.
Các em đăng ký xét tuyển khi mà đã thi xong tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và thậm chí là khi các em đã biết kết quả thi tốt nghiệp của mình như thế nào rồi.
Như vậy là vào thời điểm này thì các em đã nắm rõ được cái thực lực của mình thể hiện qua cái bài thi.
Khả năng mình.
Có thể theo học đại học hay không.
Và phù hợp với nhóm trường hay là nhóm ngành nào có mức độ cạnh tranh như thế nào.
Bức tranh tuyển sinh đã đa dạng hơn.
Đại học không còn là con đường duy nhất để tiến thân lập nghiệp.
Như vậy, xét tuyển đại học đợt 1 năm 2023 đã kết thúc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý những thí sinh đã nhập nguyện vọng xét tuyển đại học lên hệ thống của Bộ.
Cần phải thực hiện nộp lệ phí đăng ký xét tuyển theo hình thức trực tuyến.
Từ ngày 31 tháng 7 đến 17 h ngày 6 tháng 8.
Nếu không, kết quả của các em không được công nhận.
Thưa quý vị, dự báo trong tháng 8 này thì sẽ có nhiều đợt mưa lớn kéo dài. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đã phát tin nhanh về cảnh báo lũ quét sạt lở.
gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản
Tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đà Nẵng và Kon Tum. Thực tế thì trong thời gian vừa qua, trên cả nước liên tiếp xảy ra nhiều vụ sạt lở, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Từ đầu năm 2023 đến nay, trên cả nước xảy ra hàng trăm vụ sạt lở, riêng tại vùng đồng bằng sông Cửu Long đã xảy ra 122 vụ ảnh hưởng đến dân cư.
Công trình đê điều, giao thông, rừng ngập mặn.
Tại tỉnh Lâm Đồng cũng liên tiếp xảy ra nhiều vụ sạt lở.
Sụt lún và ngập úng gây thiệt hại nghiêm trọng.
Gần nhất, ngày 29 tháng 7, mưa lớn kéo dài.
Nhất là tại các huyện Đạ Huoai, Bảo Lâm và thành phố Bảo Lộc.
Hàng chục khối đất đá sạt lở, vùi lấp một phần trạm cảnh sát giao thông.
Đóng trên đèo Bảo Lộc khiến 4 người tử vong.
Trước đó, rạng sáng ngày 29 tháng 6, một vụ sạt lở nghiêm trọng khác đã xảy ra.
Tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Mưa lớn làm vỡ bờ kè bê tông từ trên cao.
Đất đá tràn xuống 4 ngôi nhà phía dưới trong khu vực.
Sạt lở xảy ra ở nhiều nơi khác trên cả nước.
Trong bối cảnh thiên tai diễn biến phức tạp.
Chính phủ và các bộ ngành địa phương đã tích cực triển khai các biện pháp.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Trong đó thì tập trung vào việc di rời dân, lắp đặt hệ thống cảnh báo sớm.
Cho một số vị trí có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Xây dựng bản đồ nguy cơ trượt lở đất đá, cắm biển cảnh báo tại các vị trí nguy hiểm.
Thế nhưng mưa lũ sạt lở vẫn là loại hình thiên tai khó ứng phó nhất và cần nhiều giải pháp hơn nữa.
Tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phí Trưởng Thành.
Trưởng khoa địa chất, Trường Đại học Tài nguyên và Môi trường Hà Nội xung quanh vấn đề này.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, hiện nay thì mùa mưa lũ đang đến gần rồi.
Và các cái nguy cơ về sạt lở đất đang diễn ra.
Đang tiềm ẩn.
Vậy thì ông có những cảnh báo như thế nào ạ?
Đặc biệt là các tỉnh miền núi phía Bắc trong thời gian tới khi mà mùa mưa lũ đang tới gần ạ.
Hiện tượng trượt sạt lở đất đá xảy ra thường xuyên vào khu vực ở khu vực miền núi.
Và nhiều khu vực khác, miền núi khác ở miền Trung và miền núi phía Bắc của nước ta.
Mỗi năm vào mùa mưa bão thì trượt sạt lở đất đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiệt hại lớn về người, tài sản và gây ách tắc giao thông và làm chết nhiều người.
Do ảnh hưởng của các yếu tố.
Tĩnh về nền địa chất không ổn định cùng với sự thay đổi về thời tiết.
Do biến đổi khí hậu, các trận mưa cực đoan sau thời gian dài nắng nóng.
Sẽ là nguyên nhân chính gây ra các trận lũ quét và trượt sạt lở đất.
Tại hầu hết các khu vực miền núi và trung du của nước ta.
Hiện nay thì chính phủ đã đưa ra rất là nhiều các cái giải pháp.
Để nhằm phòng chống sạt lở và bảo vệ tính mạng của người dân.
Vậy thì từ góc độ chuyên gia, ông có đánh giá gì về cái hiệu quả sử dụng các cái công trình?
Và cái tính chủ động.
Ứng phó của các địa phương hiện nay ra sao?
Vâng, cho đến nay chính phủ đã triển khai nhiều chương trình dự án.
Đề tài nghiên cứu cấp nhà nước về điều tra, đánh giá và phân vùng cảnh báo.
Trượt lở đất đá các vùng miền núi Việt Nam.
Và các giải pháp phòng chống sạt lở để bảo vệ tính mạng, tài sản của người dân.
Và đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, các kết quả chuyển giao cho địa phương vẫn chưa đạt hiệu quả.
Bởi vì nhiều phần vẫn là mang tính định tính.
Nên việc áp dụng vào thực tiễn là vẫn chưa cao.
Vậy thì thưa ông ạ.
Rõ ràng là về lâu về dài thì các địa phương cần tính đến những cái bài toán.
Mà có cái phương án chủ động hơn và các cái giải pháp.
Để mà giảm thiểu được những cái tác động của cái tình trạng sạt lở đất như hiện nay.
Hiện nay thì ở trên thế giới và Việt Nam đã có nhiều công trình nghiên cứu.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo xây dựng các kịch bản.
Dựa trên ngưỡng mưa, động đất để đưa ra các mức cảnh báo sớm.
Về lũ quét, trượt sạt lở đất đá.
Theo thời gian thực cho những khu vực có nguy cơ.
và các địa phương đã đưa ra các kịch bản
Cảnh báo về lũ quét, sạt lở đất đá.
Đã được hiển thị trên website và ứng dụng trên điện thoại di động.
Các kết quả này được chuyển giao cho địa phương.
Được sử dụng cho phục vụ quy hoạch và xây dựng cơ sở hạ tầng đường giao thông.
Đồng thời tuyên truyền đến người dân địa phương.
Hiểu biết về hậu quả của lũ quét và trượt sạt lở đất đá.
Phải xây dựng các cái bản đồ nguy cơ trượt sạt lở đất.
Cho các khu vực miền núi.
Trung du ở tỷ lệ lớn và thiết lập các hệ thống quan trắc.
Đo mưa và đo rung chấn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhiều chính sách mới sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Như nâng thời hạn visa điện tử, phong tỏa tài sản người bị thanh tra.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Tháng 8, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam sẽ có hiệu lực.
Theo đó, thời hạn thị thực điện tử sẽ được nâng từ 30 lên 90 ngày.
Luật cũng cho phép công dân của nước được Việt Nam đơn phương miễn thị thực.
Được cấp tạm trú 45 ngày so với quy định trước đó là.

Xem xét cấp thị thực, gia hạn tạm trú theo quy định.
Cũng từ ngày 15 tháng 8 sẽ áp dụng Nghị định số 4.
Quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thanh tra.
Cơ quan chức năng sẽ phong tỏa tài khoản trong trường hợp người bị thanh tra.
Có dấu hiệu tẩu tán tài sản, có dấu hiệu chuyển dịch quyền sở hữu, quyền sử dụng.
Cũng như có hành vi làm sai lệch hồ sơ, sổ sách kế toán dẫn đến thay đổi về tài sản.
Việc phong tỏa cũng được áp dụng đối với người bị thanh tra.
Không thực hiện đúng thời gian giao nộp tiền, tài sản theo quyết định thu hồi. Từ ngày 1.
Tháng 9 năm 2023, tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng tạm thời một phần lòng đường vỉa hè phải nộp phí theo quy định.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải, mức phí dự kiến áp dụng theo 5 khu vực.
Dựa trên giá đất bình quân, trong đó mức phí thuê lòng đường và vỉa hè.
Mỗi mét vuông để giữ xe là từ 50 đến 350.
Đồng một tháng, giá thuê 20 đến 100.000 đồng mỗi mét vuông cho các hoạt động khác.
Dự kiến mỗi năm nguồn thu phí dùng tạm lòng đường vỉa hè là khoảng 1.522 tỷ đồng.
Được nộp vào ngân sách để duy tu bảo trì lòng đường hè phố.
Việc thu và đóng phí được thực hiện theo các quy định về luật phí và lệ phí.
Mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Gỡ khó cho thị trường bất động sản, rõ đến đâu, xử lý đến đó.
Là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Minh Chính tại hội nghị trực tuyến về các giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Cho thị trường bất động sản.
Bài viết đáng chú ý về nội dung này, quý vị theo dõi trên báo Lao động.
Theo Thủ tướng, cũng như các lĩnh vực kinh tế xã hội khác.
Thị trường bất động sản có lúc thuận lợi và lúc khó khăn.
Các doanh nghiệp có lúc lãi và có lúc lỗ.
Nhưng điều quan trọng nhất là chúng ta cần phải phát hiện kịp thời.
Các vấn đề nổi lên, các khó khăn vướng mắc, đánh giá đúng nguyên nhân.
Đưa ra mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phù hợp, triển khai quyết liệt, hiệu quả.
Tài nguyên và môi trường có ý nghĩa quan trọng trong đảm bảo an ninh quốc gia.
Phát triển kinh tế xã hội là nhân đề bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Và đây cũng là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc về lĩnh vực tài nguyên môi trường cùng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bài viết phản ánh vấn đề liên quan đến giải quyết khó khăn nguồn cung mỏ đất cát.
Phục vụ công tác san nền xây dựng, nhóm quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Giải quyết các vướng mắc trong cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và nhóm vấn đề về lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Đây là những nhóm vấn đề mà cả hai bộ cùng quan tâm.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh đồng tình và khẳng định.
Sự cần thiết phải xây dựng cơ chế phối hợp để giải quyết hiệu quả hơn.
Những nhiệm vụ có liên quan đến hai bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định và thống nhất với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cần xây dựng nâng cao quy chế phối hợp trên lĩnh vực tài nguyên môi trường.
Qua đó thúc đẩy mạnh mẽ nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Phòng chống hiệu quả tội phạm, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trao đổi với phóng viên báo Tiền Phong về thông tin sắp xếp.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội trong thời gian tới.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho hay.
Vấn đề này sẽ do thành phố Hà Nội căn cứ vào quy định và xem xét theo thẩm quyền.
Đại diện Bộ Nội vụ cho biết thông tin về việc quận Hoàn Kiếm trong diện phải sáp nhập.
Trong thời gian tới mới chỉ nằm trong giai đoạn rà soát.
Theo quy trình, Hà Nội sẽ xây dựng phương án tổng thể.
Sau đó gửi về Bộ Nội vụ xem xét nghiên cứu về từng phương án cụ thể.
Quá trình xem xét sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, xã.
Còn phải căn cứ vào các yếu tố đặc thù đã được nêu trong nghị quyết.
Cả nước xảy ra 60 vụ ngộ độc thực phẩm, có 12 người tử vong.
Là thông tin cảnh báo đáng chú ý trên báo Kinh tế và Đô thị.
Những số liệu này một lần nữa cảnh báo về mối nguy của ngộ độc thực phẩm.
Đối với sức khỏe và tính mạng con người.
Để phòng tránh, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cũng đưa ra khuyến cáo.
Người dân tuyệt đối không thu hái, đánh bắt, sử dụng các loại nấm độc.
Côn trùng lạ, cá nóc, trứng cóc, so biển, ốc lạ, cây quả lạ.
Để làm thức ăn.
Ngoài ra, tuyệt đối không sử dụng gia súc gia cầm chết bệnh, chết không rõ nguyên nhân.
Làm thức ăn hoặc chế biến thực phẩm.